Ngày 27 tháng 3, Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch Tổng Thư ký Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Gửi công văn đến các cơ sở thờ tự Phật giáo yêu cầu tăng ni cả nước cấm túc tại các chùa, cơ sở tự viện.
Và không đi ra ngoài nếu không cần thiết đến hết ngày 15 tháng 4.
Với các chùa cơ sở tự viện có đông tăng ni sinh hoạt trên 20 người thì chia nhỏ khi thực hiện tụng niệm mỗi ngày.